Liên quan đến việc dù được đầu tư với số tiền lên đến hơn 50 tỷ đồng.
Song tuyến đê và kè sông Nhuệ đoạn qua xã Tả Thanh Ngoai, huyện Thanh Trì có nhiều đoạn đã xuống cấp.
Trước phản ánh của người dân về tình trạng này.
Ủy ban nhân dân huyện Thanh Trì cho biết là ngay đầu tuần tới sẽ sửa chữa tuyến đê và kè sông Nhuệ.
Qua khảo sát của Ủy ban nhân dân huyện Thanh Trì, nhiều đoạn và mặt đê đã bị hư hỏng nặng.
Chỗ bị sụt sâu xuống kéo dài vài chục mét.
Toàn bộ lớp bê tông đã bị bong, mặt đê tiếp tục xuất hiện những điểm sụt lún mới.
Những lớp bê tông bị trượt, lún xuống vênh nhau hàng chục cm.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Thanh Trì, đoạn hư hỏng nặng sẽ đào bê tông lên để đổ lại.
Còn điểm mới, cắt bê tông và đổ thêm bê tông mới vào để gắn kết.